Chiều ngày 25 tháng 2, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương đã tiếp đoàn công tác Bộ Tài chính Hoa Kỳ.
Do ông Robert Caprot, Phó trợ lý Bộ trưởng Bộ Tài chính Hoa Kỳ dẫn đầu.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam coi trọng quan hệ với Hoa Kỳ.
Thúc đẩy gắn kết lợi ích song phương, trong đó kinh tế thương mại luôn là trụ cột quan trọng.
Việt Nam luôn mong muốn sớm tháo gỡ các vấn đề vướng mắc, rào cản trong quan hệ thương mại.
Đầu tư hai nước, bao gồm cả thâm hụt thương mại, tiếp cận thị trường, cải thiện môi trường kinh doanh đầu tư.
Tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các nhà đầu tư Mỹ kinh doanh tại Việt Nam.
Việt Nam cũng đang xem xét thúc đẩy các dự án hợp tác với các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Ông Robert Capon bày tỏ ấn tượng trước tầm nhìn và những kết quả đạt được của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Khẳng định sẽ tiếp tục đồng hành và phối hợp chặt chẽ với Đảng.
Chính phủ Việt Nam, góp phần tăng cường mối quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.